Buôn Ma Thuột là mục tiêu chiến lược mở màn cho cuộc tổng tấn công và nổi dậy, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Trận đánh chiếm cửa mở Buôn Ma Thuột đã tạo ra bàn đạp giải phóng toàn bộ Tây Nguyên.
Uy hiếp đồng bằng ven biển miền Trung, mở ra hướng tiến công quan trọng vào Sài Gòn, giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Năm sau trận chiến Cửa Mở, Buôn Ma Thuột ngày nay.
Đã có những bước phát triển vượt bậc và là trung tâm kinh tế, văn hóa, xã hội của vùng Tây Nguyên.
Mỗi khi có dịp đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, chúng ta dễ dàng bắt gặp hình ảnh chiếc xe tăng đặt tại ngã sáu.
Trung tâm thành phố. Đây chính là biểu tượng gợi nhắc chiến thắng giải phóng Buôn Ma Thuột ngày 10 tháng 3 năm 1975.
Góp phần rất quan trọng vào thành công của chiến dịch giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và vào mỗi dịp kỷ niệm ngày giải phóng Buôn Ma Thuột, những cựu chiến binh, những người tham gia chiến dịch năm xưa.
Lại cùng nhau tìm về nơi biểu tượng chiến thắng năm xưa.
Để bồi hồi nhớ lại những giây phút hào hùng của trận chiến mở cửa ngày 10 tháng 3 năm 1975. Thì quánh vô ngày 10 đã treo cờ để hết rồi rồi, cờ giải phóng mình treo lên rồi. Nhân dân quá.
Rồi. Thế là họ mừng quá, thế là họ về nhà, họ vô nhà.
Tiếp tế cơm nước rồi này khác. Mà bộ đánh đánh rất nhanh, xe tăng mình vào cũng rất là nhanh, quân đội tiến công rất là nhanh, nó tan vỡ rất là nhanh. Trở lại lịch sử, cuối năm 1974, cục diện chiến trường miền Nam có sự chuyển biến mạnh mẽ.
Các lực lượng cách mạng miền Nam liên tiếp giành được nhiều thắng lợi.
Trong khi thế và lực của ngụy quân, ngụy quyền ngày càng suy yếu.
Trong bối cảnh đó, Bộ Chính trị đã nhận định tình hình, hạ quyết tâm giải phóng miền Nam trong 2 năm.
1975 đến 1976 và chọn Tây Nguyên làm hướng tấn công chủ yếu trong năm 1975.
Trong đó, quyết định lấy Buôn Ma Thuột làm mục tiêu của chiến dịch Tây Nguyên năm 1975.
Việc lấy Buôn Ma Thuột làm mục tiêu quyết chiến trong mùa xuân năm 1975.
Có ý nghĩa chiến lược hết sức quan trọng.
Buôn Ma Thuột là thủ phủ của tỉnh Đắk Lắk và cũng là thị xã đầu tiên của Tây Nguyên.
Đây là một đô thị có giá trị chiến lược không những đối với Tây Nguyên mà cả miền Nam.
Giải phóng Buôn Ma Thuột sẽ tạo ra bàn đạp giải phóng toàn bộ Tây Nguyên.
Đồng bằng ven biển miền Trung và mở ra hướng tiến công quan trọng vào Sài Gòn.
Ông Lê Chí Quyết, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Đắk Lắk, nguyên Bí thư Đảng ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Quân quản.
Phụ trách đội công tác chính trị tháng 2 năm 1975, cho chúng tôi biết.
Để chuẩn bị cho chiến dịch Tây Nguyên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy quyết định.
Thành lập một đội vận động chính trị gồm 83 đồng chí do đồng chí Ama Hơ Oanh.
Tên thật là Tô Tấn Tài, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thị ủy Buôn Ma Thuột, phụ trách.
Cái kế hoạch phát động quần chúng cả nội thị và nông thôn, nhưng mà trọng điểm là nội thị.
Để mà nổi dậy phối hợp với quân chủ lực thực hiện cái giải phóng Buôn Ma Thuột.
Tỉnh đã huy động 125 du kích vận chuyển vũ khí, thương binh, phục vụ chiến đấu.
Triển khai một đội phẫu thuật tiền phương và 50 giường cứu chữa thương binh.
tỉnh đã huy động một trăm hai mươi năm du kích vận chuyển vũ khí thương binh phục vụ chiến đấu triển khai một đội phẫu thuật tiền phương và năm mươi giường cứu chữa thương binh

Nhằm tạo bất ngờ cho trận quyết chiến chiến lược Buôn Ma Thuột từ đầu năm 1970.

Kế hoạch nghi binh rất tài tình, thu hút được sự chú ý đối phó của địch ở Bắc Tây Nguyên.
Cuối tháng 2 năm 1975, Sư đoàn 968 đánh tiêu diệt chốt của địch và một số cứ điểm ở Tây Pleiku.
Sư đoàn 3, quân khu 5 cắt đường 19 và đánh diệt một số vị trí của địch từ An Khê đến Bình Khê.
Theo kế hoạch, 2 giờ 3 phút ngày 10 tháng 3, từ các hướng ta nổ súng tấn công vào thị xã.
Mở đầu, đặc công đánh sân bay thị xã, bộ binh đánh sân bay Hòa Bình, đặc công đánh khu kho mai Hắc Đế, hỏa tiễn H-12 và các cụm pháo tập trung bắn vào sư bộ 20.
Tháng 3, quân ta đánh địch ở các hướng.
Ở hướng Bắc, bộ binh ta có xe tăng phối hợp đánh vào ngã 6, bắn cháy xe tăng địch, đánh chiếm và làm chủ ngã 6, rồi phát triển đánh chiếm tiểu khu.
Ngày 11 tháng 3, bộ binh, xe tăng và trọng pháo của ta tập trung đánh và chiếm lĩnh sư bộ 23.
Cờ mặt trận dân tộc giải phóng kéo lên cột cờ của sư bộ 23.
Địch ở sư bộ trốn chạy nhưng bị quân ta truy bắt gọn.
Khi chúng ta điểm huyệt Buôn Ma Thuột thì rõ ràng kẻ địch hoàn toàn bất ngờ.
Bởi vì tất cả mọi cái sự chú ý của địch cái thời điểm đấy đã chú ý vào ở cái khu vực Bắc Tây Nguyên, đặc biệt là ở Pleiku và Kon Tum.
Cái nơi mà chúng ta đã thực hiện những cái đòn nghi binh ngoạn mục để thu hút cái lực lượng chủ lực của địch tập trung về đấy.
Chiến thắng Buôn Ma Thuột đã thể hiện sự chỉ đạo sáng suốt, tài tình của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương khi chọn đúng thời cơ lịch sử.
Chọn đúng điểm quyết chiến chiến lược và tập trung cao độ binh hỏa lực để giành thắng lợi.
Trong chiến dịch, Đảng bộ, quân và dân các dân tộc trong tỉnh Đắk Lắk đã góp công sức rất lớn, một dạ kiên trung bất khuất, vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách, hy sinh.
Góp phần to lớn vào thắng lợi của chiến dịch, mở toang cánh cửa tiến về Sài Gòn.
Trước sự thay đổi nhanh chóng của cục diện chiến trường, ngày 25 tháng 3 năm 1975, Bộ Chính trị quyết tâm hoàn thành giải phóng Sài Gòn và miền Nam trước mùa mưa tháng 5 năm.
Chiến thắng Buôn Ma Thuột đã mở màn thắng lợi.
Chiến dịch Tây Nguyên, góp phần đẩy nhanh thắng lợi của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
trận ban quyết thuột đặt ra nhiều vấn đề mà có thể nói rằng thắng hay bại của trận này không chỉ có tác động đến thắng bại của chiến dịch mà có tác động đặt ở cả tầm chiến lược
Bộn bề trong gian khó, từ việc ổn định tình hình kinh tế, đời sống nhân dân.
Đến việc cấp bách là khẩn trương truy quét bọn phản động, giữ gìn an ninh trật tự xã hội.
Để giải quyết nạn đói trước mắt.
Ủy ban quân quản đã xin chủ trương mở các kho lương thực thu lại của địch để hỗ trợ cho từng hộ.
Lo là Ủy ban quận có trách nhiệm là hô hào động viên là giữ gìn trật tự an ninh.
Vãn hộ trật tự trị an, bảo vệ tính mạng tài sản nhân dân.
Và nhanh chóng ổn định và giải quyết đời sống nhân dân, đặc biệt là vấn đề đói.
Mình vận động mấy cái nhà tiểu thương là phá cái kho, mở kho gạo của họ, tiếp tế cho dân.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng tích cực vận động nhân dân thực hiện phong trào làm kinh tế mới.
Khai hoang, vỡ đất, trồng tỉa cây lương thực ngắn ngày như lúa.
Ngô, đậu đỗ để bảo đảm nguồn lương thực tại chỗ.
Với tinh thần đoàn kết một lòng, mỗi người một nhiệm vụ, một công việc.
Dưới sự lãnh đạo toàn diện của Đảng bộ, sự chỉ đạo của chính quyền.
Đã giúp người dân tổ chức lại sản xuất, ổn định đời sống và dần dần biến Buôn Ma Thuột.
Trở thành trung tâm kinh tế, chính trị, văn hóa của tỉnh Đắk Lắk.
Để xây dựng và phát triển thành phố Buôn Ma Thuột thành trung tâm vùng Tây Nguyên.
Giai đoạn 2010 đến 2020, ngày 27 tháng 11 năm 2000.
Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số 60 đặt ra nhiệm vụ xây dựng và phát triển thành phố Buôn Ma Thuột.
Sớm trở thành đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh Đắk Lắk, tập trung đầu tư phát triển lên quy mô cấp vùng.
Trên một số lĩnh vực công nghiệp, khoa học.

Trở thành đô thị trung tâm mang đặc sắc riêng của vùng Tây Nguyên.
Sau 10 năm thực hiện kết luận 60 của Bộ Chính trị, thành phố đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhiều dự án, công trình đi vào hoạt động và phát huy hiệu quả tốt như đường vành đai phía Tây thành phố Buôn Ma Thuột.
Đường Đông Tây, nâng cấp cảng hàng không Buôn Ma Thuột, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Về sản xuất công nghiệp, thành phố đã hình thành cụm công nghiệp Tân An với 84 dự án đăng ký đầu tư.
Đến nay, có 63 dự án đi vào hoạt động. Các lĩnh vực như tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, bưu chính viễn thông, du lịch, giáo dục, y tế đều có bước phát triển mới.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân giai đoạn 2016 đến 2018 đạt 13,5%.
Trong đó, công nghiệp, xây dựng tăng 14,53%, dịch vụ tăng 14,76%, nông, lâm nghiệp tăng 1.
Tuy nhiên, sau 10 năm.
Thực hiện kết luận 60 của Bộ Chính trị, mặc dù thành phố Buôn Ma Thuột đã đạt được nhiều thành tựu, nhưng cũng còn tồn tại nhiều yếu kém.
Nhằm chỉ ra những nguyên nhân dẫn đến yếu kém, kịp thời đưa ra định hướng, giải pháp tháo gỡ những điểm nghẽn.
Ngày 16 tháng 12 năm 2019, Bộ Chính trị ban hành kết luận số 67 về xây dựng và phát triển thành phố Buôn Ma Thuột đến năm.
ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười chín bộ chính trị ban hành kết luận số sáu mươi bảy về xây dựng và phát triển thành phố pôn ma thuột đến năm hai nghìn mười chín
Tăng trưởng kinh tế của tỉnh Đắk Lắk là 9,9%.
Thu ngân sách nhà nước trên địa bàn được 6.910 tỷ đồng, đạt 126,9% dự toán trung ương giao.
Đáng chú ý, đến nay.
99 thôn buôn đã có điện và 99% số hộ được dùng điện.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 77,92 triệu đồng trên một người trên một năm.
Số hộ nghèo chỉ còn 690 hộ, chiếm 0,9%.
Quốc phòng an ninh ngày càng được củng cố, tăng cường và giữ vững, đảm bảo chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Để xây dựng Buôn Ma Thuột trở thành đô thị trung tâm vùng Tây Nguyên.
Tỉnh Đắk Lắk đã và đang tập trung phát huy hiệu quả các tiềm năng, lợi thế về đất đai, cây công nghiệp, du lịch, năng lượng điện gió, điện năng lượng mặt trời.
Đồng thời, tập trung tháo gỡ các điểm nghẽn về hạ tầng giao thông, tăng cường kết nối với vùng duyên hải miền Trung.
Khai thông những khó khăn về thủ tục hành chính liên quan đến xây dựng.
Đô thị thông minh, tập trung xây dựng nguồn lực cho Buôn Ma Thuột để đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố trong tương lai.
đồng thời tập trung tháo gỡ các điểm nghẽn về hạ tầng giao thông tập trung xây dựng nguồn lực cho pôn ma thuột để đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố trong tương lai
đồng thời tập trung xây dựng nguồn lực cho pôn ma thuột để đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố trong tương lai